Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay thứ hai ngày 18 tháng 4.
Mở đầu với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Trong phiên làm việc sáng ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến vào dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tần số vô tuyến điện.
Trình bày tờ trình, Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Đức Long nhấn mạnh.
Một trong những nội dung quan trọng trong dự thảo luật lần này là bổ sung quy định các điều kiện cấp giấy phép băng tần thông qua đấu giá, thi tuyển và cấp lại.
Bổ sung quy định các trường hợp đặc biệt được sử dụng tần số không phù hợp với quy hoạch trong không gian, thời gian nhất định.
Để phục vụ sản xuất, nghiên cứu phát triển, các sự kiện đặc biệt được Thủ tướng Chính phủ cho phép.
Tham gia ý kiến vào dự thảo luật, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an bày tỏ đồng tình với việc chính phủ bổ sung khoản 4 điều 45 vào dự thảo luật.
Quy định trong trường hợp cần thiết, Thủ tướng Chính phủ quyết định việc sử dụng tần số vô tuyến điện để phân bổ mục đích quốc phòng an ninh kết hợp với việc phát triển kinh tế xã.
Hội. Việc sử dụng tần số vô tuyến điện phục vụ cho mục đích quốc phòng và an ninh kết hợp với phát triển kinh tế xã hội.
Sẽ giúp tạo lập một kênh thông tin liên lạc dự phòng quan trọng khi xảy ra tình huống an ninh và quốc phòng.
Đồng thời, đây cũng là cái kênh quan trọng để thực hiện công tác đảm bảo an ninh quốc gia, đấu tranh phòng chống tội phạm trong giai đoạn chuyển đổi số.
Việc bổ sung quy định này thấy không xung đột và không trái với quy định của Luật Quản lý sử dụng tài sản công.
Không có mâu thuẫn với pháp luật thuế, pháp luật về phí.
Và cũng đồng thời cũng đảm bảo được cái yếu tố bí mật trong cái thực hiện luật bảo vệ bí mật nhà nước, trong thực hiện nhiệm vụ an ninh quốc phòng.
Tham gia thảo luận, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đặc biệt nhấn mạnh.
Quan điểm lớn nhất cần quán triệt khi sửa đổi các quy định cụ thể của luật.
Đó là tần số là tài sản đặc biệt quan trọng của quốc gia.
Liên quan đến quy định cụ thể, Chủ tịch Quốc hội cho rằng lần sửa đổi lần này nên có quy định đủ rõ về phân bổ và giới hạn băng tần.
Để khắc phục tình trạng nơi rất có năng lực thì lại được phân bổ ít, còn nơi không có năng lực thì lại sở hữu nhiều.
Nên chăng là cũng phải tính toán một cái quy định hạn mức băng tần, tức là cái tổng độ rộng băng tần đấy.
Mà một cái doanh nghiệp được sử dụng theo một cái tỷ lệ nào đó mà được xác định trên cơ sở quy mô của doanh nghiệp không?
Ví dụ như là năng lực đầu tư, vốn đầu tư, hạ tầng cơ sở công nghệ thông tin và truyền thông.
Rồi mức độ công nghệ đang sở hữu, rồi năng lực quản lý doanh nghiệp theo một cái tiêu chuẩn ISO về trong lĩnh vực này.
Và cũng phải để mà khắc phục cái tình trạng là cái tích tụ tần số gây lãng phí tài nguyên xã hội.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị cơ quan soạn thảo bổ sung, làm rõ hàng loạt vấn đề.
Như điều kiện đối với chủ thể được phân bổ băng tần để bảo đảm hiệu quả sử dụng cao nhất, tiêu chí thi tuyển, đấu giá.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến các doanh nghiệp có yếu tố nước ngoài, nhất là doanh nghiệp niêm yết.
Vì điều này có liên quan mật thiết đến chủ quyền quốc gia.
Trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo luật thanh tra sửa đổi.
Vấn đề có nên hay không.
Việc bỏ thanh tra cấp huyện đã được nhiều đại biểu quan tâm thảo luận.
Thẩm tra nội dung cụ thể, chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật Hoàng Thanh Tùng cho biết.
Qua thảo luận, Thường trực Ủy ban Pháp luật cơ bản nhất trí việc tổ chức các cơ quan thanh tra chính phủ và thanh tra tỉnh như hiện nay.
Còn tổ chức thanh tra huyện có hai loại ý kiến khác nhau.
Loại ý kiến thứ nhất đề nghị không tổ chức cơ quan thanh tra cấp huyện.
Lý do được đưa ra là báo cáo tổng kết thi hành luật thanh tra đã chỉ rõ ở các huyện không có nhiều nhu cầu thanh tra.
Biên chế rất ít nên không phát huy được hiệu quả.
Loại ý kiến thứ hai lại tán thành với dự thảo luật, tiếp tục duy trì thanh tra huyện như hiện nay.
Vì cho rằng tổ chức thanh tra hành chính ở cấp huyện đã có quá trình hình thành và phát triển ổn định lâu dài.
Cơ bản đến nay vẫn phù hợp.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến đại biểu cho rằng khi nói đến thanh tra cấp huyện.
Có ý kiến đánh giá là còn hình thức.
Tuy nhiên, lý do là cách tổ chức chưa tốt, lực lượng còn mỏng.
Do vậy, cùng với việc tiếp tục duy trì hệ thống thanh tra các.
Cấp như hiện nay, trong đó có thanh tra cấp huyện.
Cần tăng cường đổi mới tổ chức, nâng cao hiệu quả cho thanh tra cấp huyện.
Bởi nếu các vụ việc được giải quyết ngay từ cơ sở.
Sẽ không phát sinh tồn đọng, bức xúc kéo dài hay đùn đẩy và trở thành gánh nặng cho cấp trên.
Liên quan đến nội dung này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết.
Ý kiến đề nghị bỏ thanh tra cấp huyện.
Việc này có liên quan đến chiến lược phát triển ngành thanh tra đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Có nêu vấn đề hai cấp thanh tra.
Do đó, Chủ tịch Quốc hội đề nghị ban soạn thảo và cơ quan thẩm tra.
Cần tiếp tục nghiên cứu, lấy ý kiến.
Vấn đề này không chốt chặn mà đưa ra để Quốc hội thảo luận.
Ban chỉ đạo tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới của Bộ Công an.
Tổ chức phiên họp thứ nhất.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo chủ trì phiên họp.
Cùng dự có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng ban thường trực.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng ban.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng ban.
Các thành viên ban chỉ đạo và tổ biên tập.
Ngày 25 tháng 10 năm 2013, Hội nghị Trung ương 8 khóa 11.
Ban hành nghị quyết số 28 nqtvk.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đây là nghị quyết chuyên đề về nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc của Đảng ta.
Trong đó xác định rõ mục tiêu, quan điểm, phương châm chỉ đạo, nhiệm vụ.
Và các giải pháp thực hiện bảo vệ Tổ quốc.
Trong bối cảnh mới của tình hình thế giới, khu vực, hội nhập quốc tế.
Nghị quyết quán triệt các nội dung cơ bản.
Về việc giữ vững và tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Hiệu lực quản lý của nhà nước đối với sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Phát huy cao nhất sức mạnh tổng hợp của đất nước.
Nhất là vai trò của nhân dân đối với sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Vấn đề giữ nước phải giữ từ thời bình.
Kết hợp sức mạnh dân tộc với sức mạnh thời đại.
Tranh thủ sự ủng hộ của bạn bè quốc tế.
Xây dựng lực lượng vũ trang thực sự là lực lượng chính trị.
Lực lượng chiến đấu trung thành tin cậy của Đảng, nhà nước và nhân dân.
Làm nòng cốt cho toàn dân trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Ngày 25 tháng 10 năm 2021.
Bộ Chính trị ban hành quyết định số 40 QĐ-TVK.
Thành lập Ban chỉ đạo tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Nhằm kiểm điểm đánh giá toàn diện tình hình.
và kết quả thực hiện nghị quyết trong mười năm qua.
Đồng thời đánh giá những ưu điểm, kết quả nổi bật.
Những hạn chế yếu kém, nguyên nhân và những bài học kinh nghiệm.
Trong triển khai thực hiện nghị quyết.
Có phần nâng cao nhận thức của cấp ủy, tổ chức đảng, cán bộ đảng viên.
Lực lượng vũ trang đối với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Xác định phương hướng, mục tiêu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Đến năm 2035 và những năm tiếp theo.
Để chuẩn bị cho việc tổng kết.
Đảng ủy Công an Trung ương cũng đã khẩn trương thành lập.
Ban chỉ đạo tổng kết và tổ biên tập tổng kết trong bộ.
Do Bộ trưởng Tô Lâm làm trưởng ban chỉ đạo.
Thứ trưởng Lương Tam Quang, Phó trưởng ban thường trực.
Thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương đã tích cực phối hợp.
Xây dựng các văn bản hoạt động của ban chỉ đạo.
Và xây dựng đề án tổng kết gồm quy chế, kế hoạch hoạt động của ban chỉ đạo.
Hướng dẫn tổng kết, đề cương báo cáo tổng kết.
Nội dung biên soạn các chuyên đề tổng kết.
Đồng thời tích cực phối hợp, chuẩn bị hội nghị quán triệt.
Và triển khai tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Do Quân ủy Trung ương chủ trì sắp diễn ra tới đây.
Phát biểu tại phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Việc tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Đặc biệt trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực và trong nước.
Có nhiều biến động sâu sắc so với 10 năm trước đây.
Đặt ra những yêu cầu, tư duy, nhiệm vụ mới trong thực hiện chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Do đó, toàn lực lượng công an, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Phải nâng cao tinh thần trách nhiệm để tổ chức tổng kết toàn diện, bài bản, nghiêm túc.
Đánh giá đúng thực chất, hiệu quả, tránh hình thức chiếu lệ.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương chỉ đạo đánh giá chuyên đề theo chức năng.
Nhất là những nguy cơ thách thức đối với bảo vệ an ninh quốc gia hiện nay.
Gửi về thường trực Ban chỉ đạo để tổng hợp, hoàn thiện, tham luận của Bộ Công an.
Tại hội nghị toàn quốc quán triệt, triển khai tổng kết nghị quyết.
Tập trung hoàn thiện quy chế hoạt động của Ban chỉ đạo, tổng kết nghị quyết của Bộ.
Và kế hoạch của Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức tổng kết.
Trong đó xác định cụ thể lộ trình, thời gian, phạm vi tổng kết.
Và có đề cương tổng kết cụ thể, hướng dẫn công an các đơn vị địa phương thực hiện.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sau thành công của khóa huấn luyện đầu tiên.
Chiều ngày hôm nay, Bộ Công an tổ chức khai giảng lớp thứ hai.
Khóa tập huấn công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Huấn luyện kỹ năng cứu nạn cứu hộ.
Sử dụng phương tiện thủy cho công an cấp cơ sở năm hai nghìn hai mươi ba.
Phát biểu khai mạc, Đại tá Nguyễn Hồng Nguyên, Phó Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Phó trưởng ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự Bộ Công an nhấn mạnh.
Công an nhân dân luôn là một trong những lực lượng nòng cốt xung kích.
Ở tuyến đầu trong công tác phòng chống thiên tai.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Giúp đỡ nhân dân trong ứng phó khắc phục hậu quả thiên tai.
Nhiều cán bộ chiến sĩ công an đã không quản ngại khó khăn gian khổ.
Sẵn sàng hy sinh để bảo vệ tính mạng tài sản của nhân dân.
Tuy nhiên, phần lớn lực lượng làm nhiệm vụ này ở cơ sở đều kiêm nhiệm.
Chưa được đào tạo bài bản về nghiệp vụ phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn, phương tiện, trang thiết bị, nguồn lực phục vụ công tác còn hạn chế.
Khắc phục những tồn tại này, tại lớp tập huấn.
Hơn 200 học viên là cán bộ công an cơ sở của 11 tỉnh phía Bắc.
Gồm Thái Nguyên, Phú Thọ, Quảng Ninh, Hà Nam, Bắc Ninh, Bắc Giang, Nam Định, Hải Dương, Hải Phòng, Hưng Yên và Thái Bình.
Sẽ được trang bị những kiến thức, kỹ năng cơ bản, đặc biệt là kỹ thuật cứu nạn cứu hộ.
Kỹ năng sử dụng phương tiện thủy phục vụ công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Và xây dựng kế hoạch phòng thủ dân sự trong lực lượng công an nhân dân.
Dự thảo.
Quy chế tuyển.
Sinh đại học cao đẳng năm 2022 mà Bộ Giáo dục và Đào tạo mới công bố.
Có một số thay đổi so với những năm trước để tạo điều kiện thuận lợi.
Đảm bảo sự công bằng cho các thí sinh và cơ sở đào tạo trên cả nước.
Trong đó có một sự điều chỉnh rất quan trọng là toàn bộ quy trình đăng ký xét tuyển.
Đến xác nhận nhập học trúng tuyển đại học cao đẳng của các thí sinh.
Sẽ được thực hiện bằng hình thức trực tuyến qua cổng thông tin của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hoặc cổng dịch vụ công quốc gia.
Lệ phí xét tuyển nộp qua tài khoản Sở Giáo dục Đào tạo.
Mỗi thí sinh sẽ được cấp một tài khoản định danh điện tử theo số căn cước công dân của mình.
Với mã định danh này thì thí sinh sẽ có thể dùng để xác nhận nhập học.
Mà không cần phải chờ giấy chứng nhận tốt nghiệp trung học phổ thông tạm thời.
Mới được nhập học như những năm trước đây.
Sau khi thí sinh xác nhận thủ tục nhập học thành công.
Thông tin đăng ký của thí sinh sẽ không còn trên hệ thống chung.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo thì những điều chỉnh này.
Nhằm thực hiện chủ trương chuyển đổi số của ngành.
Đồng thời khắc phục những hạn chế của mùa tuyển sinh năm 2021.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh và nhà trường.
Kỳ tuyển sinh đến gần nên những ngày này.
Lực lượng công an các địa phương đang tích cực hoàn thiện.
Việc cấp tài khoản định danh cho các em học sinh.
Chuẩn bị thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đặc biệt là tại các địa bàn vùng sâu vùng xa.
Đầm Hà là huyện miền núi ven biển của tỉnh Quảng Ninh.
Có đông đảo đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học cơ sở và trung học phổ thông năm nay.
Huyện Đầm Hà có 965 thí sinh đăng ký dự thi.
Nên lực lượng công an ở đây đang tích cực triển khai.
Và hướng dẫn các em học sinh cuối cấp đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Phục vụ làm hồ sơ trực tuyến.
Xét tuyển vào các trường đại học, cao đẳng, trung cấp, trường nghề.
Để chuẩn bị cho kỳ thi vào tháng 6 tới đây.
Cách đây 2-3 tuần trước em cũng đã đến công an huyện để làm căn cước công dân.
Tuy nhiên nó có một vài sai sót.
Và em chưa nhận được. Các anh bên công an đã gọi điện về cho gia đình em.
Và cũng bảo em đến làm lại.
Em thấy làm nó cũng rất là nhanh gọn.
Thực tế, đối với học sinh ở vùng sâu, vùng xa.
Việc tiếp cận thông tin tuyển sinh chung vốn đã gặp những hạn chế nhất định.
Thì việc tiếp cận những thông tin tuyển sinh mà các em cần.
Như hướng nghiệp, dạy nghề sau khi tốt nghiệp phổ thông lại càng không dễ dàng.
Quá trình triển khai tuyển sinh của trường chúng tôi trong những năm gần đây.
Thì phát hiện ra là các em.
Thí sinh, học sinh ở các cái vùng sâu, vùng xa.
Đặc biệt là các tỉnh miền núi Trung Du.
Và thậm chí là xa nữa là các cái nơi mà gọi là cái thí sinh yếu thế.
Thì rất khó tiếp cận được thông tin của các trường và các cơ sở đào tạo.
Đặc biệt là cái khối giáo dục nghề nghiệp.
Tức là các trường cao đẳng và các trường trung cấp.
Thì các em rất ít thông tin và thậm chí là không có thông tin.
Mà hiện nay theo tôi được biết.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo cũng.
Hàng năm đều có những gửi thông tin.
Bằng thông qua cái kênh chính thức của mình.
Thông qua các sở giáo dục đào tạo.
Để triển khai các cái cuốn là những cái thông tin của tuyển sinh đại học cao đẳng.
Đến các thí sinh.
Nhưng thực tế đấy cũng chỉ là cao đẳng ở khối sư phạm.
Còn cả nước chúng ta có cả trên 300 trường cao đẳng.
Hiện nay là rất khó tiếp cận thông tin.
Vì vậy mà nếu Bộ Công an triển khai đẩy mạnh.
Cái làm gọi là cái số định danh cá nhân cho các công.
Dân nói chung và cho các thí sinh năm nay.
Dự thi vào đại học cao đẳng.
Thì tôi cho rằng đây là một cái kênh nữa.
Tiếp cận rất là tốt.
Và tôi hình dung là nếu các em thí sinh có được cái mã định danh cá nhân.
Thì cái gọi là quản lý nhà nước.
Và đồng thời là triển khai các liên quan đến tuyển sinh.
Đối với các em năm nay là sẽ thuận tiện hơn rất nhiều.
Vâng, thực tế cho thấy là việc cấp căn cước công dân.
Và tài khoản định danh cho các em học sinh.
đặc biệt là tài khoản định danh cho các em học sinh
Tại các vùng nơi vùng sâu vùng xa thì gặp nhiều khó khăn.
Do điều kiện kinh tế.
Không phải gia đình nào cũng có điện thoại thông minh.
Hoặc là tình trạng người dân không đăng ký tạm trú tạm vắng.
Khiến cho lực lượng công an phải mất nhiều thời gian.
Trong việc xác minh đối chiếu thông tin.
Xác định các em học sinh là đối tượng ưu tiên.
Cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử.
Công an huyện Đầm Hà đã phối hợp với xã, thị trấn và ngành giáo dục.
Để giả soát, lập danh sách.
Phân công cán bộ liên lạc tới từng gia đình.
Người dân tới cơ quan công an làm thủ tục. Để nâng cao cái hiệu quả để cấp cái căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử thì chúng tôi xác định là phải huy động toàn bộ cán bộ, nhất là phát huy cái vai trò các cán bộ phụ trách các địa bàn và yêu cầu trưởng công an các xã thị trấn là đối với từng cảnh sát khu vực, công an phụ trách xã giao phụ trách các cái thôn, yêu cầu là các đồng chí phải hoàn thành theo tiến độ thời gian sớm. Và chúng tôi sẽ chỉ đạo các bộ phận tổ căn cước công dân sẽ theo dõi cái kết quả vận động người dân lên làm căn cước như thu thập cái tài khoản định danh cá nhân.
Từ kết quả thực hiện hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và cấp căn cước công dân gắn chip trong năm hai nghìn hai mươi.
Hiện nay, 100% các thủ tục hành chính liên quan đến thông báo lưu trú.
Cá nhân tổ chức có nhu cầu lưu trú trên địa bàn huyện Đầm Hà.
Có thể thực hiện trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và đây chính là một cách để rút ngắn khoảng cách.
Trong tiếp cận dịch vụ công đối với các em học sinh nói riêng.
Và người dân nói chung.
Tài khoản định danh điện tử sẽ giúp công dân.
Không phải thực hiện các thủ tục tại cơ quan công an.
Hoặc là những cơ quan nhà nước khác.
Khi đi làm các thủ tục hành chính.
Không phải đến trực tiếp cơ quan để thực hiện.
Thông qua các dịch vụ công mức độ 4, mức độ 3.
Để quá trình thực hiện xác thực cái thông tin trên môi trường điện tử.
Và cái tài khoản định danh điện tử sẽ được Bộ Công an.
Thông qua việc kết nối với các cơ quan dữ liệu chuyên ngành.
Các bộ ngành để thực hiện xác thực thông tin.
Và đảm bảo được thông tin tài khoản của người dân.
Về định danh điện tử.
Là chính xác nhất.
Với đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ việc chuyển đổi số quốc gia.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tầm nhìn đến năm 2030.
Còn gọi là đề án 06 của chính phủ.
Tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có lĩnh vực đào tạo đều theo xu hướng này.
Số hóa tối đa để có thể tiếp cận.
Và thực hiện các hoạt động hoàn toàn trên môi trường điện tử.
2 năm đại dịch Covid.
Vừa ảnh hưởng đến toàn cầu.
cũng như cả nhà nhà tài khoản
Ta thì ngay bản thân trường chúng tôi đã.
Triển khai và chuyển đổi số rất là mạnh.
Và qua cái chuyển đổi số.
Chúng tôi rút ra một cái kinh nghiệm đó là.
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Tiếp cận với thí sinh.
Là một con đường tất yếu.
Bởi vì thực tế ra nếu một nhà trường.
Bộ phận tuyển sinh hay là cái đơn vị.
Thực hiện nhiệm vụ tuyển sinh của một nhà trường.
Thì không có đủ số người để đến tiếp cận trực tiếp.
Đến từng thí sinh.
Hoặc từng trường trung học cơ sở.
Hay trung học phổ thông được.
Mà mỗi một năm chỉ tiếp cận.
Một số lượng nhất rất.
Rất hạn chế.
Vì vậy khi mà chuyển đổi số.
Thì công nghệ thông tin sẽ giúp cho nhà trường như trường chúng tôi.
Tiếp cận đến thậm chí là từng thí sinh một.
Đề án 06 được triển khai.
Trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Kết nối với các nền tảng khác.
Giúp khai thác tối đa hiệu quả.
Góp phần thúc đẩy chuyển đổi số.
Xây dựng chính phủ số, công dân số, kinh tế số.
Giúp công tác quản lý thống nhất.
Tập trung, minh bạch, thuận lợi, tiết kiệm.
và hiệu quả nhiều mặt.
Và với việc kết nối các dữ liệu.
Cấp tài khoản định danh.
Để thí sinh đăng ký dự thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
và xét tuyển đại học, cao đẳng.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các em.
cũng như các cơ sở đào tạo.
Đồng thời giảm thiểu những sai sót.
Và tăng độ tin cậy trong quá trình xét tuyển.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng.
Đã quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam một số nguyên lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Về tội tham ô tài sản.
Chấp hành chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Và chỉ đạo của Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Về việc xử lý các sai phạm liên quan đến cán bộ Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Căn cứ và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Trong quá trình điều tra vụ án tham ô tài sản.
Liên quan đến sai phạm tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Vào ngày 13 tháng 4 năm 2022.
Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng.
Đã quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với.
Thiếu tướng Phạm Kim Hậu, nguyên Phó Tư lệnh kiêm Tham mưu trưởng.
Thiếu tướng Bùi Trung Dũng, nguyên Phó Tư lệnh.
Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết, nguyên Phó Chính ủy kiêm chủ nhiệm chính trị.
Đại tá Nguyễn Văn Hưng, nguyên Phó Tư lệnh.
Thượng tá Bùi Văn Hòe, Phó trưởng phòng tài chính.
Về tội tham ô tài sản.
Quy định tại khoản 4 điều 353 Bộ luật hình sự.
Với vai trò đồng phạm với bị can Nguyễn Văn Sơn, Trung tướng, nguyên tư lệnh.
Và bị can Hoàng Văn Đồng, Trung tướng, nguyên Chính ủy.
Cùng ngày, cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng.
Đã thay đổi biện pháp ngăn chặn bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Sơn và Hoàng Văn Đồng.
Trước đó, Nguyễn Văn Sơn và Hoàng Văn Đồng.
Bị cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú về tội tham mô tài sản.
Quy định tại khoản 4 điều 353 Bộ luật hình sự.
Các quyết định tố tụng của cơ quan điều tra đều được Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương phê chuẩn.
Trước khi bị cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng khởi tố.
Tại phiên họp ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Ban Bí thư đã kết luận và quyết định.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Trung tướng Hoàng Văn Đồng.
Thiếu tướng Phạm Kim Hậu, Thiếu tướng Bùi Trung Dũng, Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đã quyết định cách chức tất cả các chức vụ trong đảng.
Đối với đại tá Nguyễn Văn Hưng.
Ngày 22 tháng 10 năm 2021.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định cách chức tư lệnh cảnh sát biển.
Đối với Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Cách chức Phó Tư lệnh kiêm Tham mưu trưởng Cảnh sát biển.
Đối với Thiếu tướng Phạm Kim Hậu.
Cách chức Phó Chính ủy kiêm Chủ nhiệm Chính trị Cảnh sát biển.
Đối với Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết.
Cách chức Phó Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đối với đại tá Nguyễn Văn Hưng.
Xóa tư cách nguyên chính ủy cảnh sát biển.
Đối với Trung tướng Hoàng Văn Đồng.
Xóa tư cách nguyên Phó Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đối với Thiếu tướng Bùi Trung Dũng.
Đây là vụ án rất nghiêm trọng.
Dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chỉ đạo các cơ quan tư pháp quân đội.
Tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ sai phạm của các tổ chức cá nhân liên quan.
Bảo đảm nghiêm minh, đúng pháp luật.
Không có vùng cấm.
Cũng trong ngày hôm nay 18 tháng 4.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án hoạt động.
Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Với tội danh này có 12 bị cáo ra hầu tòa.
Theo cáo trạng, vì muốn lôi kéo nhiều người.
Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Lấy lý do phối hợp với Liên Hợp Quốc.
Xem xét cấp đất cấp nhà.
Tạo việc làm cho người nghèo.
Các thành viên của tổ chức này ở nước ngoài.
Đã chuyển tiền hỗ trợ 12 bị cáo trên.
Ở Việt Nam, mỗi bị cáo đảm trách.
Những nhiệm vụ khác nhau.
Trần Thị Ngọc Xuân gia nhập Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Với bí số A bảy chín.
Nữ bị cáo đã lôi kéo.
Hướng dẫn nhiều người khác.
Cùng đăng ký thành viên tổ chức trên.
Bị cáo Xuân bàn bạc trao đổi cùng đồng phạm.
In ấn, phát tán tài liệu.
Quá trình hoạt động, Xuân cùng đồng phạm.
Nhận 300 đô la Mỹ, 400 đô la Canada.
Và hơn 3 triệu đồng.
Cùng với Xuân.
Đồng phạm thực hiện nhiều hoạt động phá hoại.
Sự ổn định và phát triển bền vững của đất nước.
Gây mất an ninh chính trị.
Tiến tới lật đổ chính quyền nhân dân.
Dự kiến phiên xử diễn ra trong 2 ngày.
mười tám và mười chín tháng bốn
Đối tượng Lò Văn Lún trú tại bản Na Pheo.
Xã Na Sang, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an huyện Điện Biên.
Tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Quá trình bắt giữ, đối tượng Lò Văn Lún.
Đã dùng hung khí.
Chống trả quyết liệt nhằm tẩu tán.
tăng vật và bỏ trốn.
Nhưng đã bị các lực lượng khống chế.
Và bắt giữ thành công đối tượng.
Đảm bảo an toàn cho lực lượng vây bắt.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Lún khai nhận.
Mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Với giá 120 triệu đồng.
Của một đối tượng người Lào không rõ tên tuổi.
Đang trong quá trình đem đi tiêu thụ.
thì bị lực lượng công an bắt giữ